Hiện Hà Nội chưa ghi nhận trường hợp dương tính với covid mười chín.
Thành phố vẫn tiếp tục cách ly, theo dõi sức khỏe của 379 trường hợp tại nơi cư trú.
Và 57 trường hợp tại Bệnh viện Công an thành phố.
Hà Nội sẽ tiếp tục thực hiện nghiêm túc việc cách ly đối với những người đi về từ vùng có dịch.
Không chỉ đối với Trung Quốc mà cả những người đi về từ vùng có dịch của các quốc gia khác.
Như Singapore, Nhật Bản có biểu hiện ho, sốt và khó thở.
Các trường hợp người dân về địa phương từ các xã đã có trường hợp mắc bệnh.
Và có lây lan thứ phát tại cộng đồng ở xã Sơn Lôi, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Phải áp dụng biện pháp cách ly tại hộ gia đình hoặc nơi lưu trú 14 ngày.
Kể từ ngày rời khỏi xã Sơn Lôi, huyện Bình Xuyên.
Cán bộ trạm y tế sẽ đến kiểm tra sức khỏe hai lần một ngày, sáng và chiều.
Đồng thời hướng dẫn người dân cách tự phòng bệnh và tự theo dõi sức khỏe.
Yêu cầu báo ngay cho trạm y tế khi có biểu hiện nghi ngờ mắc bệnh như sốt, ho và khó thở.